Tỉnh Quảng Trị từng là mảnh đất chịu nhiều hậu quả của chiến tranh.
Những người lính trở về từ chiến trường trong thời kỳ mới vẫn tiếp tục giữ vững phẩm chất của anh bộ đội Cụ Hồ.
Tiếp tục vươn lên trong cuộc sống, làm giàu cho bản thân và xã hội.
Từ khi được phát động đến nay, sau 5 năm triển khai, phong trào cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo.
Làm kinh tế giỏi đã phát huy hiệu quả cao, giúp ổn định và nâng cao đời sống kinh tế của cựu chiến binh trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trong những năm qua, Hội Cựu chiến binh thành phố Đông Hà luôn đi đầu trong công tác phát triển kinh tế và giúp nhau giảm nghèo, làm kinh tế giỏi.
Nhờ vậy đến nay nhiều thành viên hội hiện là chủ các doanh nghiệp vừa và nhỏ trên địa bàn thành phố.
Xây dựng được hàng chục mô hình trang trại mang lại hiệu quả cao.
Bên cạnh đó, việc giúp đỡ lẫn nhau giữa các hội viên được thể hiện bằng nhiều hình thức như hỗ trợ vay vốn, kỹ thuật, thiết bị, tạo việc làm.
Luôn luôn bàn về trong cựu chiến binh là phải tạo những cái điều kiện để cho những cái hộ cựu chiến binh trong khu phố chưa làm ăn được lên chỉ sống bằng đồng lương.
Thì cũng trăn trở cố gắng là sẽ làm tạo điều kiện cho họ có việc làm.
Mà chủ yếu là những người cựu chiến binh để cho họ có cái thu nhập khá hơn.
Chúng tôi rất quan tâm đến cái việc phát triển để nâng cao đời sống kinh tế gia đình cho hội viên.
Với chủ trương là phát huy tinh thần tự lực tự cường và giúp nhau.
Sẵn có thì các cái mô hình kinh tế của cựu chiến binh.
Chúng tôi là xoay quanh các cái mô hình gia trại, trang trại và kinh doanh buôn bán.
Rất phù hợp với đặc điểm điều kiện của phát triển kinh tế của thành phố Đông Hà.
Hội Cựu chiến binh tỉnh và các tri hội đã tạo điều kiện để các hội viên được vay vốn, tìm kiếm việc làm.
Trong năm 2016, hội đã giải quyết việc làm cho gần 900 lao động.
Chủ yếu là cựu chiến binh và con em cựu chiến binh.
Hiện có hơn 76 doanh nghiệp và 24 hợp tác xã do hội viên cựu chiến binh làm chủ.
Nhiều cá nhân tập thể đầu tư.
Kinh phí tổ chức cho cán bộ, hội viên tham quan học tập các mô hình làm kinh tế giỏi.
Kết hợp tập huấn bồi dưỡng kỹ thuật thâm canh, tăng năng suất cây trồng vật nuôi.
Giúp nhau, cho nhau vay.

Cái phát triển kinh tế của huyện Yên Minh là tương đối khả quan. Cho đến năm cuối.
Thì tỷ lệ hộ nghèo của cựu chiến binh chỉ còn 3,5% và anh em chúng tôi đang phấn đấu là hết năm 2016 thì tỷ lệ hộ nghèo thì giảm xuống còn là 2,5.
Hội Cựu chiến binh tỉnh Quảng Trị phấn đấu đến năm 2020.
Sẽ giảm số hộ nghèo xuống dưới 1%, tạo việc làm cho hơn 1.500 hội viên.
Sau 5 năm thực hiện phong trào cựu chiến binh giúp nhau giảm nghèo làm kinh tế giỏi.
Đời sống của hội viên Hội Cựu chiến binh tỉnh Quảng Trị.
Đã có những bước đổi thay đáng ghi nhận, phản ánh được sự nỗ lực, ý chí quyết tâm làm giàu cho bản thân.
Và đóng góp cho xã hội của những người lính, xứng đáng với truyền thống của anh bộ đội Cụ Hồ.